Một vụ phá rừng nghiêm trọng vừa xảy ra tại tiểu khu 148B thuộc rừng phòng hộ Lâm Viên, phường 8, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Gần 400 cây thông ba lá hàng chục năm tuổi đã bị lâm tặc cưa hạ.
Tại hiện trường, trên diện tích rừng hơn 1 hectare, gần 400 cây thông ba lá có đường kính gốc từ 20 đến 60 cm.
Đã bị các đối tượng sử dụng cưa máy cưa hạ sát gốc.
Toàn bộ số gốc thông bị cưa hạ trái phép này vẫn chưa kịp tẩu tán.
Nhiều cây trong số này có dấu hiệu vừa mới bị cưa hạ trước đó chỉ vài ngày.
Liên quan đến vụ việc, trong ngày 17 tháng 5, lực lượng chức năng thành phố Đà Lạt đã tiến hành đo đếm.
Và khám nghiệm hiện trường, thu thập chứng cứ, điều tra, truy tìm thủ phạm để xử lý theo quy định của pháp luật.